Thưa quý vị, mới đây, vụ bé trai bị bỏ quên trên xe ô tô đưa đón học sinh dẫn đến tử vong.
Đang khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Ngay trong tối ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Để tiến hành điều tra làm rõ.
Trước đó khoảng 18 h ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Thái Bình tiếp nhận tin báo của anh TDA.
Sinh năm 2004, trú tại xã Dùng Nghĩa, huyện Vũ Thư, về việc cháu TGH, sinh ngày 20 tháng 9 năm 2019.
Là học sinh trường mầm non Hồng Nhung, địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định, khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, anh NVL sinh năm 1965, trú tại phường Quang Trung.
Thành phố Thái Bình điều khiển xe ô tô 29 chỗ cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung đón cháu Hát.
Và 9 học sinh khác đi học. Khi đến trường, anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên chủ nhiệm có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường.
Để theo dõi quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón và phát hiện sự việc cháu Hát.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng đã kịp thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi động viên gia đình cháu Hát.
Đồng thời có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh hoạt động đưa đón, quản lý trẻ của các trường mầm non trên địa bàn tỉnh.
Có mặt tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình đêm muộn, một người thân của nạn nhân chia sẻ.
Hoàn cảnh của bé Hát rất đáng thương khi không ở cùng bố mẹ, bé sống với bà ở huyện Vũ Thư.
Người này nói sáng bé đi học còn vui vẻ, chiều cậu đến đón, bé đã gặp nạn.
Giá như cô giáo không thấy trẻ vào lớp, gọi báo cho gia đình để kịp thời phát hiện vụ việc thì nào đâu đến nỗi.
Dư luận xã hội đang đổ dồn tâm điểm chú ý vào vụ việc bé trai 17 tháng tuổi tử vong bất thường ở một cơ sở mầm non.
Nắm bắt tình hình, cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc xác minh và bắt giữ hai người trông trẻ để làm rõ vụ việc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cùng với sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng chức năng.
Hai ác mẫu đã khai nhận đã ra tay khiến cháu bé đáng thương tử vong.
Điều dư luận quan tâm nhất lúc này là hai ác mẫu đội lốt người trông trẻ kia sẽ bị xử phạt như thế nào.
Câu trả lời sẽ có trong phần tổng hợp sau đây của chúng tôi.
Liên quan đến vụ bé trai sinh năm 2021 tử vong bất thường tại xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Cơ quan công an đã tạm giữ hai cô giáo là Nguyễn Thị An, 30 tuổi, và Nguyễn Thị Lành, 31 tuổi.
Cùng chú tại thị trấn Phú Xuyên để điều tra vụ việc.
Theo điều tra, vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 3, Công an huyện Thường Tín nhận trình báo về việc bé Phạm Tiến Đê.
Bảy tháng tuổi, trú tại xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín tử vong.
Nghi bị ngã trong khi gửi tại cơ sở trông giữ trẻ tự phát trên địa bàn xã.
Ngay sau đó, cảnh sát triệu tập hai cô trông giữ trẻ là An và Lành lên làm việc.
Trước đó, ngày 25 tháng 2, hai giáo viên ở lớp giữ trẻ trên có gọi điện thông báo cho gia đình bé Phạm Tiến Đê rằng cháu bị ngã.
Sáng hôm sau, gia đình vẫn cho bé đi học bình thường.
Tuy nhiên đến chiều 26 tháng 2, bé ngất tại lớp, được giáo viên và gia đình đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Bác sĩ kết luận cháu bị chấn thương nặng vùng đầu và trả về ngày 1 tháng 3.
Đến chiều mùng 2 tháng 3, cháu Phạm Tiến Đê qua đời.
Nhận thấy nhiều dấu hiệu bất thường, việc lấy lời khai của hai cô giáo Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành.
Những người trực tiếp chăm sóc bé Phạm Tiến Đê ở lớp trông trẻ đã được cơ quan chức năng lập tức tiến hành.
Tại cơ quan công an, ban đầu hai nghi phạm khai rằng bé đê tự ngã, không bị tác động bên ngoài.
Tuy nhiên, đối chiếu với bằng chứng, tài liệu, kết hợp cùng quá trình đấu tranh với An và Lành.
Cảnh sát nhận thấy đây chưa phải là sự thật đằng sau vụ việc.
Hai nghi phạm sau đó thay đổi lời khai, nói Lành đi lùi va vào cháu đê, làm cháu bé ngã ra nền nhà.
Và An bế trượt bé làm nạn nhân ngã.
Với lời khai này, cảnh sát tiếp tục nhận thấy nhiều điểm không phù hợp với dấu vết thương tích trên người nạn nhân.
Nên tiếp tục đấu tranh.
Sau khoảng một ngày, An và Lành đã khai nhận hành vi nhẫn tâm của mình đối với bé đê.
Dẫn đến thương tích và khiến nạn nhân tử vong.
Không thể vòng vo chối tội, hai ác mẫu buộc phải thừa nhận.
Sáng 23 tháng 2, bé Phạm Tiến Đê được mẹ đưa đến lớp của An và Lành.
Đến khoảng 9 giờ, khi các cháu được đưa vào phòng ngủ thì đê khóc chạy ra ngoài.
Thấy vậy, Lành bực tức, cùng An tác động vật lý mạnh lên cơ thể nạn nhân.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, khi bố mẹ đến đón con, hai nghi phạm nói cháu D tự ngã.
Trong các ngày 24, 25 và 26 tháng 2.
Bé trai tiếp tục được đưa đến lớp.
Sáng 26 tháng 2, khi thấy bé Phạm Tiến Đê khóc, An lại thượng cẳng chân, hạ cẳng tay lên người Đê.
Khiến nạn nhân bất tỉnh ngay tại lớp.
An và Lành khi này mới hoảng hốt gọi gia đình D, sau đó cùng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Kết quả sơ bộ xác định nguyên nhân tử vong của D là do chấn thương nặng ở vùng đầu.
Qua đấu tranh, hai đối tượng này còn khai nhận nhiều lần ra tay với nạn nhân.
Để rèn vào quy củ của lớp vì cháu là học sinh mới.
Như vậy, nguyên nhân bé trai sinh năm 2021.
Tử vong sau 2 tuần gửi trông giữ tại một cơ sở ở xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Được cơ quan cảnh sát điều tra xác định là do hai ác mẫu gây ra.
Theo dõi vụ việc, luật sư Giang Hồng Thanh cho biết.
Các đối tượng có thể đối diện mức án cao nhất là tử hình.
Cụ thể, theo luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thanh.
Hai đối tượng Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành đã có hành vi tác động nhiều lần.
Vào các vùng trọng yếu trên cơ thể của nạn nhân tội nghiệp.
Hậu quả là cháu bé đã tử vong và theo kết luận giám định pháp y ban đầu.
Nguyên nhân tử vong là do chấn thương nặng ở vùng đầu.
Luật sư Giang Hồng Thanh nhấn mạnh, hành vi của hai bảo mẫu có dấu hiệu của tội giết người.
Được quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Các bảo mẫu nếu không bị mất năng lực hành vi dân sự.
Thì buộc phải biết việc làm của mình có thể sẽ khiến đứa trẻ đó mất đi mạng sống.
Do vậy, dù họ có đưa ra bất kỳ lý do gì để biện minh cho hành động của mình.
Thì vẫn không thể phủ nhận được rằng.
Nạn nhân tử vong có mối quan hệ nhân quả với những gì họ đã làm.
Nếu bị quy vào tội danh trên, các bảo mẫu sẽ bị áp dụng tình tiết tăng nặng.
Theo điểm b khoảng 1 điều 123 Bộ luật Hình sự.
Mức hình phạt đối với họ là từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Ngoài ra về trách nhiệm dân sự, họ phải bồi thường toàn bộ chi phí chữa trị.
Mai táng cho nạn nhân và bồi thường tổn thất về tinh thần cho gia đình cháu bé.
Như vậy, theo luật sư, mức hình phạt cao nhất mà hai đối tượng mất nhân tính.
Trên có thể nhận là tử hình.
Thưa quý vị, dư luận phẫn nộ với hành vi mất nhân tính của hai ác mẫu giữ trẻ bao nhiêu.
Thì lại càng thương cảm cho bé trai tội nghiệp và gia đình của em bấy nhiêu.
Sáng mùng 3 tháng 3 vừa qua, bé trai đã được gia đình đưa đi chôn cất sau khi hoàn tất tang lễ.
Ngôi nhà nhỏ từng đầy ắp tiếng cười hồn nhiên của bé, nay chỉ còn vang lên tiếng gào khóc.
Của người mẹ gọi tên con trai xấu số bé nhỏ trong vô vọng.
Chứng kiến khung cảnh tang thương này.
Chiều mùng 3 tháng 3, chia sẻ với báo chí, anh Phạm Văn Tuấn, 37 tuổi, ở Thường Tín, Hà Nội.
Bố của bé trai tử vong sau khi trở về từ cơ sở trông trẻ cho biết.
Vợ chồng anh như người mất hồn, không dám tin vào sự thật là con trai mình đã mất.
Theo anh Tuấn, vào khoảng 11 h 30 phút ngày 26 tháng 2, anh nhận được điện thoại từ người thân thông báo.
Con trai bị ốm đang ở bệnh viện.
Khi nghe tin, anh bủn rủn tay chân, vội vàng lấy xe máy từ công trường vào với con. Anh Tuấn nghẹn ngào nói, khi tôi về đến nơi, con trai.
Nặng, phải chuyển lên bệnh viện nông nghiệp, rồi sang bệnh viện Nhi Trung ương cấp cứu. Đến chiều mùng 2 tháng 3 thì cháu đã không qua khỏi. Cháu ra đi đột ngột quá, vợ chồng tôi làm sao chịu.
Anh Tuấn cho hay, sau khi lực lượng pháp y khám nghiệm xong, sáng mùng 3 tháng 3.
Gia đình anh đã đưa cháu về nơi an nghỉ cuối cùng.
Khi mọi người ra về hết, anh Tuấn nán lại khu mộ con đến muộn mới đi về.
bố của cháu bé
Bố của cháu bé buồn bã chia sẻ.
Mới hôm nào con còn chạy ra cổng đón tôi.
Hai bố con cùng nhau đi chơi quanh xóm rồi mới về nhà.
Mà giờ đã âm dương cách biệt, tôi chẳng còn được bế bổng con đi chơi nữa.
Vợ tôi từ hôm qua đến nay luôn miệng khóc gào gọi tên con.
Anh Tuấn tâm sự, hai vợ chồng anh sinh được hai người con.
Cháu lớn năm nay học lớp 9, còn cháu nhỏ mới 17 tháng tuổi.
Cháu mới được gia đình gửi sang cơ sở trông trẻ 14 ngày thì mất.
Sau khi xảy ra sự việc.
Người trông cháu có đến nhà thắp hương, chia buồn với gia đình.
Theo lời kể của người bố, trước khi xảy ra vụ việc.
Bé D rất nhanh nhẹn, hiếu động và đang bập bẹ tập nói.
Do ngày nào vợ chồng anh Tuấn cũng đi làm cả ngày.
Nên gần đây gia đình phải gửi bé đê vào lớp trông trẻ.
Của hai cô giáo Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành.
Kể về hoàn cảnh gia đình, bố của bé trai tâm sự.
Cả hai vợ chồng anh đều là lao động tự do, công việc bận rộn.
Riêng anh Tuấn rời nhà từ 5 giờ và chỉ trở về khi mặt trời đã lặn.
Trào nước mắt vì nhớ con, anh Tuấn nghẹn ngào.
Cháu ở nhà rất quấn tôi, tối nào tôi đi làm về.
Cháu cũng muốn tôi ẵm bế, đưa đi chơi một vòng quanh xóm.
Nó cũng rất nhanh nhẹn và hiếu động.
Người đàn ông đã quá tuổi tứ tuần.
Thỉnh thoảng lại đưa mắt vào phía trong gian nhà chính của ngôi nhà.
Nơi chiếc bàn thờ của con trai được dựng tạm.
Gương mặt anh không biểu lộ cảm xúc.
Nhưng chẳng thể giấu được sự bần thần qua đôi mắt.
Về phía cơ sở trông trẻ có hai ác mẫu khiến con trai của vợ chồng anh Tuấn tử vong.
Ông Nguyễn Như Ý, trưởng phòng giáo dục đào tạo huyện Thường Tín cho biết.
Nhóm trẻ mầm non này tự phát, hoạt động chui.
Cách đây 6 tháng, Ủy ban nhân dân xã Vạn Điểm từng yêu cầu cơ sở này đóng cửa.
Do không đảm bảo điều kiện hoạt động.
Tuy nhiên, hai đối tượng là Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành.
Vẫn thuê địa điểm tại nhà dân để tiếp tục làm địa điểm trông giữ trẻ.
Tổng số trẻ học tại đây là 6 cháu.